Nhân kỷ niệm Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam 23 tháng 11, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Hải Dương đã phối hợp Ủy ban Nhân dân huyện Nam Sách tổ chức giao lưu hát ca trù tỉnh Hải Dương lần thứ 7.
Đây là một trong những hoạt động nhằm bảo tồn giá trị văn hóa truyền thống của tỉnh Hải Dương nói riêng và vùng đồng bằng Bắc Bộ nói chung.
Hải Dương là một trong 15 tỉnh thành của cả nước được ghi danh có di sản văn hóa ca trù cần được bảo vệ khẩn cấp của nhân loại.
Tham dự buổi giao lưu có gần 60 nghệ nhân, ca nương nghệ nhân, ca nương, kép đàn, trống chầu đến từ 5 câu lạc bộ ca trù trong tỉnh Hải Dương.
Các nghệ nhân đã đem đến 11 tiết mục đặc sắc như hát mưỡu nói, hát gửi thư, hát múa bỏ bộ, hát sẩm, hát dâng hương.
Buổi giao lưu là cơ hội để các câu lạc bộ ca trù của tỉnh Hải Dương giao lưu, trao đổi kinh nghiệm, góp phần bảo tồn, phát huy di sản ca trù tại Hải Dương.
Tỉnh cần tiếp tục quan tâm, tạo điều kiện để ca trù trên địa bàn tỉnh Hải Dương phát triển mạnh mẽ, sâu rộng, hướng về nhiều cơ sở hơn nữa.